Vào tháng 9 năm 1930, chấp hành chỉ thị của Xứ ủy Bắc Kỳ, Hội nghị tỉnh ủy Hà Nam đã quyết định tổ chức một cuộc mít tinh lớn có biểu tình tuần hành thị uy nhằm phát động quần chúng đấu tranh bãi bỏ Hội đồng Cải lương, giảm sưu thuế, ủng hộ phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh và cuộc đấu tranh của nông dân vùng Tiền Hải Thái Bình.
Xã Bồ Đề, huyện Bình Lục được chọn làm địa điểm phát động cuộc biểu tình quan trọng này.
Thắng lợi của sự kiện lịch sử Tiếng trống Bồ Đề vào ngày 20 tháng 10 năm 1930 đã giáng một đòn mạnh mẽ vào bộ máy tay sai của đế quốc phong kiến ở địa phương.
Đồng thời là sự chứng minh hùng hồn cho lòng quả cảm và tinh thần yêu nước, tinh thần quật khởi, cách mạng của giai cấp nông dân khi có Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo.
Nhân kỷ niệm 88 năm ngày diễn ra sự kiện, xin mời quý vị và các bạn cùng nhóm phóng viên của chúng tôi về thăm lại nơi diễn ra sự kiện lịch sử này.
Về xã Bồ Đề trong những ngày tháng 10, nơi đúng 88 năm về trước đã diễn ra cuộc khởi nghĩa của giai cấp nông dân tỉnh Hà Nam.
Chúng tôi may mắn gặp được đảng viên Lão Thành Đỗ Quang Văn, người đã gắn bó cả cuộc đời mình với quê hương Bồ Đề.
Cũng chính ông là người đã được các bậc cha anh tham gia vào sự kiện tiếng trống Bồ Đề dìu dắt trưởng thành.